Cánh cổng sắt tại điểm trường mẫu giáo bất ngờ ngã đè lên hai em học sinh.
Khiến một em tử vong sau đó, một em bị thương nặng.
Vụ việc xảy ra tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ 15 phút ngày 15 tháng 10.
Tại điểm trường mẫu giáo Măng Dí, huyện Trà Nam.
Xã Trà Nam, huyện Nam Trà My đã xảy ra vụ tai nạn.
Cánh cổng trường ngã đè lên hai em học sinh Hồ Thị Linh Kiêu và em Phạm Thị Thanh Huyền.
Cùng chú xã Trà Nam khiến hai em bị thương nặng.
Cả hai em được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Nam Trà My.
Sau đó chuyển xuống Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam.
Tuy nhiên, đến khoảng 15 giờ cùng ngày, do vết thương quá nặng, em Kiêu đã tử vong.